Tại thành phố Cao Bằng, cụm thi đua 7 tỉnh miền núi biên giới phía Bắc bao gồm Điện Biên, Hà Giang, Lai Châu, Lào Cai, Sơn La, Cao Bằng và Lạng Sơn.
Vừa tổ chức hội nghị tổng kết công tác thi đua, khen thưởng năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Theo đó, năm 2018, các chỉ tiêu kinh tế xã hội của 7 tỉnh cơ bản hoàn thành và hoàn thành vượt mức so với năm 2017.
Thu ngân sách đạt trên 26.100 tỷ đồng, giải quyết việc làm mới cho trên 99.500 lao động.
Toàn cụm có thêm 59 xã được công nhận đạt chuẩn quốc gia về y tế, 165 trường học được công nhận đạt chuẩn quốc gia.
7 trên 7 tỉnh trong cụm hoàn thành và hoàn thành vượt mức chỉ tiêu giảm nghèo.
Năm hai nghìn mười chín cũng tiếp tục bồi dưỡng chuyên môn nghiệp vụ cho cán bộ để hoàn thành các mục tiêu kinh tế xã hội của từng tỉnh.
Và tích cực chú trọng hoàn thành chỉ tiêu giảm nghèo.
Nhân dịp này, tỉnh Cao Bằng đã trao cờ luân lưu cho tỉnh Lai Châu, đơn vị cụm trưởng năm 2019.
Ký giao ước thi đua năm 2019, tặng bằng khen cho 14 tập thể và cá nhân điển hình tiên tiến năm 2018.